Tivi, trẻ con học bài, vui đùa rộn rã, bà con buôn làng ai cũng vui cái bụng. Đảng, Nhà nước quan tâm xây dựng ở nông thôn có điện, có đường, có trạm xá, có nhà trường, có nhà mẫu giáo cho các cháu học hành. Đến nay thì chúng tôi thấy là con người nó thay đổi nhiều hơn, nó đàng hoàng hơn, ổn định hơn, thì bà con là làm ăn cũng được.
Từ ngày được Đảng, Nhà nước đầu tư đưa hệ thống lưới điện quốc gia về tận các buôn làng.
Những công trình cấp nước sinh hoạt, trạm y tế, trường học, bưu điện phát huy hiệu quả, phục vụ tốt đời sống nhân dân.
Bà con ở các buôn làng đã sử dụng điện.
Có điện để bà con xem TV, biết tin tức trong nước và thế giới.
Qua TV biết cách để học kinh nghiệm trong phát triển sản xuất chăn nuôi theo hướng hàng hóa.